Nhằm thí điểm nhận nuôi giữ trẻ từ 6 tháng đến 18 tháng tuổi trên địa bàn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất.
Đối với 17 trường mầm non với tổng kinh phí 75 tỷ đồng.
Căn cứ trên cơ sở các tờ trình đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các báo cáo thẩm định chủ trương đầu tư nguồn vốn của Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Việc đầu tư xây dựng thêm cơ sở vật chất gồm các khối nhà mới, bố trí sân chơi.
Các phòng học, trang thiết bị xây lắp và dạy học tại 17 trường mầm non để thí điểm nhận trẻ.
Từ 6 đến 18 tháng tuổi sẽ được chọn ở các xã, phường, quận, huyện trên địa bàn Đà Nẵng.
Với tổng vốn dự kiến 75 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố.
Thời gian thực hiện từ nay đến hết năm 2019 do Sở Giáo dục và Đào tạo làm chủ đầu tư.